Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày 10 tháng 8, tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi là 75.920 ca.
Sáng nay cả nước có 5.149 ca mắc mới, trong đó có 5 ca nhập cảnh và 5.144 ca ghi nhận trong nước.
Đứng đầu số ca nhiễm vẫn là thành phố Hồ Chí Minh với 2.490 ca, tiếp theo là Bình Dương với 1.325 ca.
Thành phố Hà Nội ghi nhận thêm một ca mắc mới.
Trong ngày hôm qua có 599.941 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là.